Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự trong bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ. Vào sáng ngày hôm nay, ngày 25 tháng 6 tại huyện Đạ Tẻ, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử lưu động vụ án hình sự đối với các bị cáo trong vụ án giết.
Người. Theo cáo trạng, vào tối ngày 1 tháng 5 năm 2015, sau khi uống rượu xảy ra mâu thuẫn.
Nông Hồng Lâm đã dùng dao bấm đâm vào thái dương của Phạm Thanh Lâm.
Lê Đức Tuyến là nhóm của Phạm Thanh Lâm đã dùng một cây gỗ đánh vào đầu Nông Hồng Lâm.
Và bị Nông Hồng Lâm đâm một nhát vào lưng.
Còn Bùi Văn Cảm chém vào vai Lê Đức Tuyến.
Do vết thương trúng động mạch mất nhiều máu nên Lê Đức Tuyến đã tử vong ngay sau đó.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nông Hồng Lâm 18 năm tù, Bùi Văn Cảm 6 năm tù.
Về tội giết người, Phạm Thanh Lâm 18 tháng tù treo về tội cố ý gây thương tích, Hoàng Văn Hoạt 9 tháng tù treo về tội gây rối trật tự công cộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Văn Sơn.
Sinh năm 1996, chú huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn, là đối tượng cùng Lê Minh Đức.
Thực hiện hành vi chống đối và hành hung lực lượng cảnh sát giao thông.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 24 tháng 6, tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn.
Khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông tại đường Hùng Vương, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện một số trường hợp vi phạm luật giao thông.
Tổ công tác đã ra hiệu dừng xe, đề nghị các đối tượng xuất trình giấy tờ và cho kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, các đối tượng này không chấp hành và chống đối, hành hung lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế đưa về trụ sở đối tượng Lê Minh Đức sinh năm 1987.
Chú thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn để làm rõ. Các đối tượng còn lại lợi dụng lúc hỗn loạn đã bỏ chạy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Lạng Sơn tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Bắc Giang vừa bắt quả tang hai đối tượng là Hà Thị Trâm sinh năm 1990.
Chú Lục Nam, Bắc Giang và Dương Mạnh Hùng sinh năm 1998, chú huyện Yên Dũng, Bắc Giang.
Về hành vi giả mạo là người của ngân hàng VPBank Hà Nội đang tiến hành phỏng vấn người lao động.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2015, đối tượng Hà Thị Trâm đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Với các phương thức tuyển dụng nhân viên tín dụng ngân hàng VPBank với mức lương từ 2,5 triệu đến 3,5 triệu đồng.
Để thực hiện hành vi của mình, Hà Thị Trâm đã đến Trung tâm Giới thiệu Việc làm tỉnh Bắc Giang thuê chỗ để tuyển dụng nhân viên.
Tại đây Hà Thị Trâm đã tư vấn tuyển dụng được Dương Mạnh Hùng và thu được 300.000 đồng tiền lệ phí.
Sau đó Hà Thị Trâm yêu cầu nạn nhân in phát tờ rơi, khi nào tuyển dụng đủ 25 hồ sơ thì mới bố trí công việc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hà Thị Trâm khai nhận do mới ra trường chưa xin được việc nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Tại tỉnh Hà Tĩnh vào trưa ngày hôm nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã bắt quả tang đối với Nguyễn Quốc Hải sinh năm.
1983 ở xóm 1 xã Sơn Lĩnh về tội buôn bán tàng trữ thuốc nổ trái phép.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, có một đối tượng đi xe từ hướng xã Sơn Lĩnh về thị trấn Tây.
Có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển trái phép thuốc nổ.
Lực lượng chức năng đã tổ chức mật phục và bắt giữ đối tượng.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng biên phòng đã phát hiện một thùng tôn, một thùng xốp đựng trên 80 kg thuốc nổ.
Một số kíp nổ và dây cháy chậm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận số thuốc nổ trên mua lại ở một người tỉnh Nghệ An.
Đưa về bán lại cho một người Việt làm ăn tại Lào để kiếm lời.
Trước thông tin hai tàu cá của Quảng Bình cùng với ngư dân bị phía Trung Quốc bắt giữ.
Và.
Một số ngư dân đã bị ép phải ký văn bản công nhận chủ quyền của Trung Quốc ở Biển Đông.
Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc làm rõ thông tin này với phía Trung Quốc.
Để có phản ứng phù hợp.
Ông Lê Hải Bình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, cho biết ngày 19 tháng 6 năm 2015.
Cục Hải cảnh Trung Quốc thông báo đã bắt giữ 17 ngư dân cùng hai tàu cá.
Sau khi có thông tin này, thì Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Thăm lãnh sự về các ngư dân bị bắt giữ, đồng thời làm việc chặt chẽ với các cơ quan.
Sở tại và yêu cầu phía Trung Quốc phải thả ngay tàu cá cũng như là ngư dân Việt Nam.
Theo thông tin mới nhất từ phía các cơ quan chức năng thì 17 ngư dân cùng với tàu cá QB 93480 TS.
Đã về tới Việt Nam an toàn. Hiện nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc vẫn đang tiếp tục yêu cầu.
Phía Trung Quốc phải trả vô điều kiện tàu cá QB 93694 TS.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.